Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng nước Cộng hòa Mozambique Carlos Agostinho do Rosario đã đến Việt Nam và bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8.
Sáng nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Carlos Agostinho Duru Rariu đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi lễ.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Mozambique diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước thời gian qua phát triển tốt đẹp.
Năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt 101 triệu đô la Mỹ, trong đó Việt Nam xuất hơn 72,5 triệu đô la Mỹ và nhập hơn 28,5 triệu đô la Mỹ.
Mozambique hiện đứng thứ 11 trong số 72 nước Việt Nam có đầu tư.
Ngay sau lễ đón chính thức, Thủ tướng Mozambique Carlos Agostinho do Rosário.
Ryu đã hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong bầu không khí thân tình và hữu nghị.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Mozambique lần đầu thăm chính thức Việt Nam.
Coi đây là dấu mốc quan trọng trong quan hệ giữa hai nước kể từ sau chuyến thăm Mozambique của nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang vào tháng 3 năm hai nghìn.
Hai lãnh đạo đã thông báo cho nhau tình hình mỗi nước, bày tỏ hài lòng về quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Mozambique đang phát triển tốt đẹp.
Trong đó có hợp tác song phương sâu sắc trên một số lĩnh vực.
Trong cuộc hội đàm, hai bên đã nhất trí cần phát huy truyền thống để đẩy mạnh hợp tác toàn diện các lĩnh vực mà hai bên là lợi thế của nhau.
Tiếp tục trao đổi đoàn cấp cao, thúc đẩy mối quan hệ các bộ, ngành và các địa phương, đặc biệt là các doanh nghiệp thương mại đầu tư của hai nước chúng ta.
Về quan hệ chính trị.
Hai bên nhất trí duy trì truyền thống trao đổi đoàn các cấp, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Hai lãnh đạo dành thời gian trao đổi về các cách thức mà hai nước đang phải đối mặt về an ninh chính trị và kinh tế.
Hai bên trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực.
Nhất trí cùng nỗ lực đóng góp vào duy trì hòa bình và hợp tác ở các khu vực và trên thế giới.
Trên nguyên tắc tôn trọng luật pháp quốc tế, giải quyết mọi tranh chấp bằng biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Thông qua hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại, chúng ta củng cố ngày càng sâu sắc hơn nữa các mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước chúng ta.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, chúng tôi đã trao đổi và nhấn mạnh hơn những vấn đề về hợp tác, sản xuất giống lúa và áp dụng khoa học kỹ thuật để nâng cao sản xuất.

Đốc UNESCO nhiệm kỳ 2017-2021. Sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ về hợp tác bảo vệ, bảo tồn các loài động vật, thực vật hoang dã và lễ ký tắt Hiệp định về dịch vụ vận tải hàng không giữa Chính phủ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ Cộng hòa Mozambique.